Tại Hà Nội, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã có buổi tiếp đoàn đại biểu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Chiến sĩ thi đua toàn quốc và các điển hình tiên tiến tiêu biểu công an nhân dân.
Cùng dự có Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh biểu dương những thành tích chiến công.
Của lực lượng công an nhân dân và các cá nhân đã đạt được trong công tác chiến đấu.
Học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy, học tập làm theo tấm gương tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Phó Chủ tịch nước khẳng định các đại biểu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, chiến sĩ thi đua toàn quốc.
Và các điển hình tiên tiến tiêu biểu công an nhân dân hôm nay là đại diện tiêu biểu cho hàng vạn cán bộ.
Chiến sĩ công an trên mọi miền Tổ quốc đã không quản ngại hy sinh, gian khổ trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo vệ an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh.
Những thành tích chiến công của các đồng chí đã góp phần xây dựng hình ảnh đẹp của người cán bộ.
Chiến sĩ công an nhân dân bản lĩnh nhân văn, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.